Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa ban hành văn bản đề nghị các bệnh viện tăng cường theo dõi người mắc bệnh tay chân miệng.
Để điều trị kịp thời các ca nặng và ghi chép chi tiết hồ sơ bệnh án.
Từ đầu năm 2020 cho đến nay, cả nước đã ghi nhận hơn 10.700 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng.
Tại 63 tỉnh thành phố và không có ca tử vong.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh yêu cầu các đơn vị giả soát bổ sung kế hoạch phòng chống bệnh tay chân miệng trên địa bàn.
Kiểm tra đánh giá về nhân lực, cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, thuốc men, bảo đảm sẵn sàng tiếp nhận và điều trị bệnh tay chân miệng.